Trong bài phát biểu khai mạc hội nghị vào sáng nay, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã nhấn mạnh.
Nội dung của Hội nghị Trung ương 8 lần này bao gồm nhiều vấn đề quan trọng liên quan trực tiếp đến việc lãnh đạo chỉ đạo.
Thực hiện thắng lợi mục tiêu nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, xây dựng Đảng trong sạch vững mạnh do Đại hội 12 đã đề ra.
Và chuẩn bị cho việc tổ chức thành công Đại hội 13 của Đảng.
Vì vậy, Tổng Bí thư đề nghị Trung ương phát huy cao độ tinh thần trách nhiệm, tập trung nghiên cứu, thảo luận sôi nổi.
Cho ý kiến để hoàn thiện các báo cáo, đề án, dự thảo các nghị quyết, kết luận của Trung ương và xem xét quyết định vào cuối kỳ họp.
Sau đây, Truyền hình Nhân dân xin trân trọng giới thiệu tới các đồng chí, quý vị và các bạn toàn văn bài phát biểu quan trọng này của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Thưa các đồng chí Trung ương, thưa các đồng chí tham dự hội nghị.
Thực hiện chương trình làm việc toàn khóa.
Hôm nay, Ban Chấp hành Trung ương bắt đầu họp hội nghị lần thứ 8.
Để thảo luận cho ý kiến về tình hình kinh tế xã hội, tài chính ngân sách nhà nước năm 2000.
Dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, tài chính ngân sách nhà nước năm.
2019, tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 10 về chiến lược biển Việt Nam đến năm 2030.
Quy định về việc nêu gương của cán bộ Đảng viên, trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương.
Thành lập các tiểu ban chuẩn bị đại hội lần thứ 13 của Đảng, xem xét một số vấn đề về công tác cán bộ và một số vấn đề quan trọng khác.
Thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư, tôi xin nhiệt liệt chào mừng các đồng chí Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương, các đại biểu khách mời đã về dự hội nghị và xin gửi tới các đồng chí lời chúc tốt đẹp nhất.
Thưa các đồng chí, theo quy chế làm việc, Văn phòng Trung ương Đảng đã gửi tài liệu để các đồng chí nghiên cứu trước.
Sau đây tôi xin phát biểu lưu ý thêm một số khía cạnh.
Liên quan đến các nội dung và nhiệm vụ của hội nghị có tính chất gợi mở, nêu vấn đề, mong được các đồng chí quan tâm trong quá trình thảo luận, xem xét quyết định.
Một là về kinh tế xã hội, tài chính ngân sách nhà nước năm 2018 và năm 2019.
Việc Trung ương xem xét cho ý kiến về vấn đề kinh tế xã hội, tài chính ngân sách nhà nước năm nay có nhiều nội dung mới, sâu rộng, dài hạn và toàn diện hơn.
Năm trước. Cùng với báo cáo về tình hình kinh tế xã hội, tài chính ngân sách nhà nước năm 2018 và dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, tài chính ngân sách nhà nước năm 2000.
Ban Cán sự Đảng Chính phủ đã chỉ đạo các cơ quan chức năng xây dựng trình Trung ương một số báo cáo quan trọng khác về đánh giá giữa nhiệm kỳ.
Việc thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, kế hoạch tài chính ngân sách nhà nước và kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn hai nghìn.
Đề nghị các đồng chí Trung ương nghiên cứu kỹ các tài liệu, căn cứ vào thực tế tình hình đất nước và nơi công tác để thảo luận, đánh giá khách quan toàn diện tình hình kinh tế xã hội, tài chính ngân sách nhà nước 9 tháng đầu năm.

Nội dung của hội nghị lần này bao gồm nhiều vấn đề quan trọng liên quan trực tiếp đến việc lãnh đạo chỉ đạo thực hiện thắng lợi mục tiêu nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, xây dựng Đảng trong sạch vững mạnh do Đại hội 12 đề ra và chuẩn bị cho việc tổ chức thành công Đại hội 13 của Đảng.
Đề nghị Trung ương phát huy cao độ tinh thần trách nhiệm, tập trung nghiên cứu, thảo luận sôi nổi, cho ý kiến để hoàn thiện các báo cáo, đề án.
Dự thảo các nghị quyết kết luận của Trung ương và xem xét quyết định vào cuối kỳ họp.
Với tinh thần đó, tôi xin phép được tuyên bố khai mạc hội nghị lần thứ 8 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12. Xin chúc hội nghị của chúng ta thành công tốt đẹp.